Mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự 120 giây lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân với những tin tức cập nhật. Công an thành phố Hải Phòng vừa triệt phá đường dây chuyên mua bán trái phép giá trị gia tăng lớn, bắt giữ 3 đối tượng chủ chốt, thu giữ hơn 5.000 hóa đơn, nhiều.
Con dấu, sổ tiết kiệm, máy vi tính và các tang vật có liên quan khác. Các đối tượng bị bắt giữ là Ngô Thị Quyên, Trần Thị Hoa và Đỗ Thị Thủy.
Trong đó Ngô Thị Quyên là đối tượng cầm đầu, thuê Hoa và Thủy làm kế toán và đứng tên hai công ty.
Tiến hành khám xét, cơ quan điều tra thu giữ 3 bộ dấu các công ty, 5.000 hóa đơn, 2 máy tính.
Hai sổ tiết kiệm của Quyên và chồng là Nguyễn Quang Hòa với số tiền 2,7 tỷ đồng.
Được biết vào năm 2010, Quyên thuê người thành lập 5 công ty mua bán 6.871 tờ hóa đơn giá trị gia tăng.
Với doanh số gần 1.600 tỷ đồng, gây thất thoát hơn 160 tỷ tiền thuế VAT của nhà nước.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Hải Phòng đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Cũng liên quan đến ma túy, Bộ đội Biên phòng tỉnh Thanh Hóa và Cục Phòng chống tội phạm ma túy Bộ đội Biên phòng Việt Nam.
Phối hợp với Ban Chỉ huy An ninh tỉnh Hủa Phăn của Lào vừa phá thành công hai chuyên án ma túy.
Bắt 4 đối tượng, thu giữ trên 39.400 viên ma túy tổng hợp.
Ngày hôm qua tại bản Na Liêu, huyện Sầm Nưa, tỉnh Hủa Phan Lào, lực lượng chức năng đã bắt giữ Thạo Giang Hơ.
Trú tại bản Na Liêu, huyện Sầm Nưa, tỉnh Hủa Phăn, Lào, thu giữ 4 viên ma túy tổng hợp. Khám xét nơi ở của đối tượng.
Và tại nhà của Thạo Vi Tho, con trai của Thạo Giang Hơ, trú tại huyện Sầm Nưa, tỉnh Hủa Phăn, Lào.
Lực lượng chức năng thu giữ 27.400 viên ma túy tổng hợp, 200 g heroin, 27.600 đô la Mỹ, 13 triệu kíp Lào và một số tang vật khác.
Tối cùng ngày, tại khu vực bản Phan Say, huyện Sầm Nưa, lực lượng chức năng tiếp tục bắt giữ một đối tượng.
Trú tại huyện Mường Xón, tỉnh Hủa Phăn Lào, vận chuyển 12.000 viên ma túy tổng hợp.
Một vụ hỏa hoạn đã xảy ra vào chiều nay tại quán nhậu trên đường Gò Xoài, phường Bình Hưng Hòa A.
Quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh khiến hai người bị thương.
Đám cháy bất ngờ bùng phát từ khu vực nhà bếp của quán nhậu.
Những người phát hiện liền truy hô và dùng các thiết bị chữa cháy tại chỗ dập lửa nhưng không được.
Lúc này do bất cẩn, bà Phạm Thị Nhung và chị Phạm Thị Diễm bị bỏng phải nhập viện cấp cứu.
Lực lượng công an dân phòng địa phương và cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Bình Tân.
Sau đó đã điều 5 phương tiện cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Ít phút sau vụ cháy được dập tắt, nhiều vật dụng tại đây đã bị cháy xém hư hỏng.
Bước đầu xác định nguyên nhân có thể là do bếp ga bị rò rỉ gây ra vụ hỏa hoạn.
Vào trưa nay, tàu cảnh sát biển 2012 thuộc cảnh sát biển vùng 2 đóng trên địa bàn xã Tam Quang.
Huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam đã lai dắt thành công tàu cá của ông Nguyễn Phán.
Trú tại khối Nam Diêu, phường Thanh Hà, thành phố Hội An, gặp nạn ngoài khơi đảo Cù Lao Chàm.
Và bàn giao cho lực lượng biên phòng Cửa Đại an toàn.
Vào lúc 3 giờ sáng ngày 10 tháng 8, tàu đột ngột bị gãy lắp chân vịt, không thể tiếp tục hoạt động.
Trong khi nước biển quá sâu, thả neo không chạm đất, tàu QNA 93853 rơi vào trạng thái nguy hiểm.
Thả trôi tự do hoàn toàn, cách đảo Cù Lao Chàm trên 90 hải lý về hướng đông bắc, thuộc vùng biển Quảng Trị.
Đến khoảng 15 giờ chiều, các thuyền viên đã may mắn liên lạc được với lực lượng cảnh sát biển vùng 2.
Đang tuần tra gần khu vực tàu chở cá trôi giạt.
Và đến trưa ngày hôm nay 11 tháng 8, tàu cảnh sát biển Vùng 2 đã đưa được tàu này vào khu vực an toàn.